Hà Tĩnh là một trong những địa phương thường xuyên chịu ảnh hưởng nặng nề bởi tình trạng hạn hán và xâm nhập mặn.
Tuy nhiên, trong vụ sản xuất đông xuân năm nay, nhờ thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Đặc biệt là vận hành liên hồ chứa trong tưới tiêu sản xuất nông nghiệp.
Nên đã góp phần chống hạn hiệu quả và đẩy lùi xâm nhập mặn.
Đây là khu vực hạ du của hệ thống thủy lợi Ngàn Trươi, Cẩm Trang.
Trước đây, người dân gọi vùng này là vùng đất chết bởi mùa mưa thì ngập lũ.
Còn nắng hạn thì khô cằn, không có nước tưới.
để chống hạn và xâm nhập mặn tỉnh hà tĩnh đã vận hành liên hộ chứa cải gỗ

nhờ chủ động thực hiện phương án tích nước và điều tiết nước hợp lý
Và xâm nhập mặn, tỉnh Hà Tĩnh đã vận hành liên hồ chứa Kẻ Gỗ, hồ Sông Rác, hồ Ngàn Trươi để phục vụ nguồn nước sản xuất cho người dân. Nhờ chủ động thực hiện phương án tích nước và điều tiết nước hợp lý nên.
Các hồ thủy lợi này đã cung ứng trên 900 triệu mét khối nước tưới tiêu cho 12 huyện, thị xã.
Với trên 50.000 hectare đất sản xuất.
Bên cạnh đó, ngành nông nghiệp tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các địa phương cần tiết kiệm nguồn nước tưới.
Khơi thông dòng chảy, nạo vét hệ thống canh mương thủy lợi.
Đối với Hà Tĩnh thì có hai cái hồ chứa lớn là hồ Kẻ Gỗ và hồ Ngân Trư Cẩm Trang.
Chúng tôi đã vận hành theo phương án là liên hồ chứa.
Chủ động tích trữ nước, đảm bảo nguồn nước để vừa.
Phục vụ sản xuất, có khả năng phục vụ tham gia là đẩy mạnh ở cái vùng sông Lam.
Cho cái hệ thống bơm nước của hệ thống Linh Cảm.
Thứ hai là đối với các phương án nội đồng.
Thì chính quyền địa phương cũng đã chủ động đắp bờ giữ nước.
Thực trạng hạn hán xâm nhập mặn vẫn đang diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Và được dự báo là còn tiếp diễn nghiêm trọng trong thời gian tới.
Chính vì vậy, việc chủ động các giải pháp chống hạn xâm nhập mặn.
Sẽ góp phần bảo đảm sản xuất.
Nông nghiệp và ổn định đời sống cho người dân.